Thưa quý vị và các bạn, gan là một cơ quan quan trọng của cơ thể, đảm nhận nhiều chức năng khác nhau như dự trữ năng lượng, tạo protein và loại bỏ những chất gây hại trong cơ thể.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân, các bệnh lý về gan đang có nguy cơ ngày càng gia tăng.
Áp xe gan là một bệnh khá phổ biến ở tất cả các nước có khí hậu nhiệt đới, trong đó có Việt Nam.
Đây là một bệnh nặng có tỷ lệ tử vong cao.
Biết được mức độ nguy hiểm của áp xe gan sẽ giúp chúng ta chủ động phòng ngừa bệnh, đảm bảo sức khỏe của mình. Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Thưa bác sĩ có thể cho biết áp xe gan là một căn bệnh như thế nào và hiện
Thì có những cái nguyên nhân nào dẫn đến tình trạng bệnh ạ? Áp xe gan thì thực ra là một cái tổn thương mà cuối cùng nó gây viêm và tạo thành cái khối mủ ở trong trong cái tổ chức có trong cái gan của chúng ta. Thế thì trước kia thì nó mặt bệnh cũng khác bây giờ.
Thí dụ như trước kia thì áp xe gan Amip, đây là một loại ký sinh trùng cũng tương đối nhiều.
Nhưng đến nay thì ký sinh trùng mà có Amip thì ít gặp lắm rồi.
Mặt bệnh thay đổi.
Thế thì ngày trước là do amip và do vi khuẩn.
Thế thì bây giờ là amip lại rất ít.
Nhưng do vi khuẩn thì vẫn tồn tại nhiều.
Bởi vì sao? Do vi khuẩn thì trước tiên từ sỏi mật mà gây ra.
Thì nó gây ra các cái trường hợp áp xe gan, gọi là áp xe gan do vi khuẩn.
Mà trước nữa thì người ta còn gọi là áp xe gan đường mật.
Nhưng bây giờ người ta chia gọi là áp xe vi khuẩn.
Thế thì những cái áp xe này thì hiện nay vẫn còn nhiều.
Và thậm chí mà khi mà chúng ta có nhiều cái bệnh mà phối hợp, nó sẽ là bệnh nền.
Thí dụ như tiểu đường mà có thì rất dễ bị áp xe gan mà do vi khuẩn.
Thì đấy là nguyên nhân hay gặp nhất ở hiện nay ở Việt Nam của chúng ta.
Nguyên nhân thứ hai đó là áp xe gan cũng do ký sinh trùng nhưng lại không phải do Amip nữa.
Đấy là áp xe gan do sán lá gan lớn.
Đây là một loại ký sinh trùng mà nó thường ký sinh ở các loại rau thủy canh.
Thí dụ rau cần này, hoặc một số rau ngổ trồng dưới nước.
Cái rau dở trứng nước mà khi ta ăn sống ta không nấu chín thì nó sẽ bị mắc cái bệnh đó.
Còn ngoài ra có thể một số cái áp xe gan Amip nhưng nó tỷ lệ nó rất là thấp.
Rồi áp xe gan do nấm hoặc do một số cái khác, ký sinh trùng khác.
Đối với căn bệnh áp xe gan thì nếu như không được điều trị kịp thời thì có thể gây ra những cái nguy hiểm như thế nào?
Và hiện nay chúng ta sẽ có những cái phương pháp điều trị căn bệnh này ra sao ạ?
Đối với những ổ áp xe lớn, thí dụ trên 5 cm thì thông thường người ta sẽ có thể là vừa chọc hút để lấy mủ ra để là xét nghiệm cấy vi khuẩn, nhưng đồng thời cũng là giải phóng cái khổ ổ mủ.
Nhưng đối với những ổ áp xe mà nhỏ hơn ấy, thì thường người ta cũng không nhất thiết phải chọc vào để lấy mủ.
Nếu mà trên lâm sàng mà đáp ứng với kháng sinh rồi thì người ta cũng không cần thiết là như thế.
Cái nữa là đó là kháng sinh là quan trọng nhất.
Đối với trường hợp mà áp xe gan mà do vi khuẩn ấy, thì kháng sinh là có thể đáp ứng được.
Đặc biệt là nếu một người mà nhiễm khuẩn ở cộng đồng thì cái áp xe gan này hoàn toàn có thể sử dụng các không kháng sinh thông thường chúng ta có thể điều trị khỏi.
Còn đối với cái loại áp xe gan, áp xe gan sán lá gan lớn thì hiện nay chúng ta hoàn toàn có thuốc.
Chúng ta cũng điều trị rất là đơn giản, thậm chí chỉ có một số ít viên thuốc uống thôi.
Tuy nhiên thì có một số trường hợp là khi áp xe gan do sán lá gan ấy, lớn thì nó sẽ có thể có bội nhiễm vi khuẩn kèm theo.
Còn cái áp xe gan amip thì thuốc chúng ta cũng hoàn toàn có.
Mặc dù ngày nay là ít áp xe gan Amip, thế nhưng mà nếu có thì chúng ta cũng hoàn toàn có thuốc.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Nếu không được phát hiện và xử trí kịp thời, bệnh nhân áp xe gan sẽ gặp các biến chứng nguy hiểm.
Như vỡ ổ áp xe gan, đây là biến chứng hay gặp nhất và cũng nguy hiểm nhất.
Khi ổ áp xe gan ở bên trái bị vỡ thì nó có thể vỡ vào màng tim.
Người bệnh có triệu chứng đột ngột khó thở, vã mồ hôi, da tím tái, tiếng tim không nghe rõ.
Nếu không sớm cấp cứu, bệnh nhân có thể tử vong vì bị ép tim cấp.
Nhiễm trùng ổ bụng, còn gọi là viêm phúc mạc, với các triệu chứng đau bụng dữ dội, bụng cứng, sốt cao.
Bệnh nhân trong trường hợp này cần phải kịp thời dẫn lưu ổ bụng.
Hoặc phẫu thuật cấp cứu để phòng ngừa trường hợp bệnh nhân bị choáng nhiễm khuẩn và tử vong.
Vỡ ống tiêu hóa, ổ áp xe gan có thể vỡ vào ống tiêu hóa như đại tràng, dạ dày.
Khiến bệnh nhân bị nôn ra mủ, đi ngoài ra máu.
Hoặc ổ áp xe vỡ vào cơ thành bụng, gây áp xe cơ thành bụng, hoặc tạo thành những lỗ giò chảy mủ.
Chính vì vậy, khi nghi ngờ bị áp xe gan, người bệnh nên khám sớm nhất để theo dõi và điều trị, tránh nguy hiểm tính mạng.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, với thế mạnh liên khoa bao gồm khoa tiêu hóa, gan mật tụy.
Chẩn đoán hình ảnh và điện quang can thiệp, xét nghiệm giải phẫu bệnh tế bào.
Cùng sự hỗ trợ của hệ thống máy móc hiện đại, đẳng cấp.
Các chuyên gia vững chuyên môn, giàu kinh nghiệm sẽ giúp cho người bệnh chẩn đoán chính xác tình trạng áp xe gan.
Từ đó có phương án điều trị cá thể riêng biệt, giúp cho người bệnh nhanh chóng đẩy lùi bệnh tật.